Ra cho ngành nông nghiệp bao gồm quá trình cơ cấu lại nông nghiệp, câu chuyện giải cứu thịt lợn, vấn đề giải pháp quản lý phân bón, ngăn chặn, xử lý tình trạng phân bón giả kém chất lượng, chính sách hỗ trợ bảo vệ và phát triển rừng, xóa đói giảm nghèo đối với đồng bào dân tộc thiểu số còn.